Thưa quý vị khán giả, tài khoản ngân hàng là một trong những thông tin, dữ liệu cá nhân quan trọng.
Tuy nhiên, thời gian gần đây lại đang bị đem ra mua bán trao đổi trái phép tràn lan trên mạng xã hội.
Những tài khoản ngân hàng này đã trở thành công cụ cho các đối tượng thực hiện những hành vi vi phạm pháp luật.
Như nhận tiền lừa đảo, gian lận, rửa tiền, chuyển nhận tiền đánh bạc gây ra không ít hậu quả cho xã hội.
Các cơ quan chức năng và các ngân hàng cũng đã nhiều lần ra khuyến cáo về bẫy mua bán tài khoản ngân hàng.
Cảnh báo người dân tuyệt đối không thực hiện các hành vi mua bán, trao đổi, cho tặng, cho mượn, cho thuê tài khoản thanh toán và thẻ ngân hàng.
Hàng loạt hội nhóm và bài đăng ngay lập tức xuất hiện khi tìm kiếm từ khóa.
Mua bán tài khoản ngân hàng trên mạng xã hội Facebook.
Đây là một nhóm hoạt động công khai với hơn 100.000 thành viên.
Các bài đăng mua bán đủ loại tài khoản các ngân hàng khác nhau được cập nhật liên tục.
Thậm chí, việc tìm mua cả số lượng lớn tài khoản ngân hàng theo tên yêu cầu.
cũng được đáp ứng.
Không chỉ tài khoản, thẻ ATM Visa cũng được quảng cáo sẵn sàng phục vụ theo yêu cầu. Khi mà các cái tài khoản ngân hàng được giao bán và được chuyển qua những cái người sử dụng mà không phải là chính chủ, thế thì sẽ có khi mà xảy ra những cái vụ việc mà liên quan đến tài khoản ngân hàng thì các cơ quan chức năng rất là khó để xác định xem là cái người chủ thực sự của cái tài khoản đấy là ai. Và khi đó thì các cái khâu về điều tra cũng như.
Là thu hồi cái tài sản nếu như mà bị thất thoát thông qua các tài khoản này, nó trở nên rất là khó khăn và nó ảnh hưởng đến tình hình trật tự an ninh xã hội. Các đối tượng thường lợi dụng danh nghĩa nhân viên ngân hàng.
Để vận động người dân mở tài khoản miễn phí hoặc mức phí thấp.
Sau đó thỏa thuận mua hoặc thuê lại của chủ tài khoản.
Từ đó phân phối lại trên các mạng xã hội để thu lời bất chính.
Trong vụ việc gần đây, lực lượng chức năng còn phát hiện sự tham gia tiếp tay.
Của các nhân viên ngân hàng trong việc mua bán trái phép tài khoản ngân hàng.
Việc lộ lọt các cái thông tin cá nhân không chỉ xuất phát từ các.
Cái hiểm họa trên không gian mạng liên quan tới mã độc hoặc các yếu tố công nghệ.
Mà lại có thể xuất phát từ những cái yếu tố con người.
Là những người quản lý những cái hệ thống thông tin đó.
Và là những người trực tiếp tiếp nhận xử lý các cái thông tin đó.
Các tổ chức, các doanh nghiệp cần phải nâng cao ý thức.
Và để bảo vệ cái thông tin của khách hàng.
Người cho thuê, cho mượn, mua bán tài khoản thanh toán, thẻ ngân hàng.
Có thể bị xử lý hình sự theo quy định tại Điều 291 Bộ Luật Hình sự.
Với mức phạt cao nhất.
Từ 200 đến 500 triệu đồng hoặc phạt tù từ 2 đến 7 năm.
Theo luật sư Nguyễn Đại Hải, hiện nay hành lang pháp lý liên quan đã đầy đủ.
Tuy nhiên, cần phải nâng cao nhận thức của người dân.
Về tính nguy hiểm của việc mua bán cho thuê thông tin cá nhân, tài khoản ngân hàng.
Có thể nhận thức của người dân bây giờ là chưa đầy đủ.
Chưa hiểu rõ về tính chất, mức độ nguy hiểm.
Của việc cung cấp tài khoản cá nhân của mình cho người khác để sử dụng.
Vì thế, người dân phải nâng cao được nhận thức.
Khi họ sử dụng tài khoản thẻ của mình là bất hợp pháp rồi.
Và hơn nữa phải tuyên truyền được rằng người dân rằng.
Nếu mà mình có cái hành vi bán, cung cấp thông tin tài khoản ngân hàng cho người khác đấy.
Cũng là một hành vi vi phạm pháp luật, cũng có thể cấu thành tội hình sự.
Đặc biệt, từ ngày 1 tháng 7, Nghị định 13 về bảo vệ dữ liệu cá nhân sẽ chính thức có hiệu lực.
Theo các chuyên gia công nghệ, đây sẽ là cơ sở quan trọng để chủ thể.

Các bên liên quan phải thực hiện các nghĩa vụ nhằm ngăn chặn các hành vi xâm phạm dữ liệu cá nhân.
Trong đó có việc mua bán trái phép tài khoản ngân hàng.
Các cái bên xử lý dữ liệu cũng như là lưu trữ dữ liệu thì sẽ phải có cái trách nhiệm.
Đặc biệt là các cái bên trước đây thì họ có thể cung cấp cái dữ liệu này cho bên thứ ba.
Để khai thác, ví dụ như là quảng cáo hay là chào mời những cái dịch vụ về bất động sản hay là giáo dục.
Thế thì với cái nghị định mới thì các cái bên thứ ba không dễ dàng.
Tiếp cận những cái nguồn dữ liệu này.
Và như vậy thì các cái bên lưu trữ và xử lý dữ liệu sẽ phải có những cái quy định.
Phải tuân theo các cái quy định này.
Và như vậy thì chúng ta sẽ hạn chế được cái tình trạng về thất thoát, lộ lọt dữ liệu.
Về phía người dân, cần nâng cao ý thức trong việc mở, sử dụng, quản lý tài khoản thanh toán, thẻ ngân hàng.
Tuyệt đối không thực hiện các hành vi mua bán, trao đổi, cho tặng, cho mượn.
Cho thuê tài khoản thanh toán, thẻ ngân hàng, giấy tờ tùy thân.
Người dân cũng cần hạn chế chia sẻ các thông tin cá nhân trên môi trường mạng.
Để tránh bị các đối tượng lợi dụng thực hiện hành vi vi phạm pháp luật.